Đã có 528 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine đã được tiêm tính đến ngày hôm nay là hơn 4,3 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là hơn 4 triệu liều và tiêm mũi 2 là hơn 300.000 liều.
Tối nay Việt Nam có thêm 2.570 ca mắc mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.817 ca.
Tổng số ca mắc trong ngày là hơn 5.300 ca.
Từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 7 có 36 ca tử vong, trong đó 32 ca tại thành phố Hồ Chí Minh.